Tượng lúa lốp, cây dễ nhiễm sâu bệnh, mía dễ đổ ngã. The world is growing closer and closer. Trong số phân bón cây không sử dụng được, một phần còn được giữ lại trong các keo đất là nguồn dự trữ dinh dưỡng cho vụ sau, một phần bị rửa trôi theo nước mặt và chảy vào các ao, hồ, sông, I think it's more important that more and more products are is introduced into traceability, because you have to establish customer trust, and the customer can always choose a different product. suối, gây ô nhiễm môi trường nước mặt. Một phần bị trực di, thấm rút theo chiều dọc xuống tầng nước ngầm và một phần bị bay hơi do tác động của nhiệt độ hay quá trình phản nitrat hóa gây ô nhiễm không khí. So if you are traceable, that means you have a price premium as a producer.
Như vậy, gây ô nhiễm môi trường của phân bón trên diện rộng và lâu dài của phân bón là việc xảy ra hàng ngày, hàng giờ của vùng sản xuất nông.
Theo số liệu tính toán của các chuyên gia trong lĩnh vực nông hóa học ở Việt Nam, hiện nay hiệu suất sử dụng phân đạm mới chỉ đạt từ 30 đến 45%, lân từ 40 đến 45% và kali từ 40 đến 50%, tùy theo chân đất, giống cây trồng, thời vụ, phương pháp bón, loại phân bón.
Như vậy, còn 60-65% lượng đạm tương đương với 1,77 triệu tấn ure, 55-60% lượng lân.
Tương đương với 2,07 triệu tấn superlân và 55 đến 60% lượng kali, tương đương với 344.000 tấn kali clorua được bón vào đất nhưng chưa được cây trồng sử dụng.
Như vậy có thể khẳng định phân bón hóa học làm cho cây trồng bộc phát mạnh mẽ nhưng không duy trì hiệu quả được lâu dài.
Ngoài ra, chúng còn để lại những tồn dư dưới các dạng muối trong đất gây nên những hậu quả: ngăn cản cây trồng hấp thụ những dưỡng chất cần thiết, tiêu diệt các loại vi sinh vật hữu ích cần thiết cho cây.

Phân bón hóa học có thể gây nguy hiểm và độc hại cho con người và môi trường sống.
Hầu hết, thuốc bảo vệ thực vật tác động theo cơ chế là làm cho côn trùng bị ngộ độc mà chết.
Một số có độc tính rất cao có thể gây chết hoặc bị thương cho con người, súc vật nuôi và các sinh vật khác trong thiên nhiên.
Rất khó để kiểm soát các nông sản xem có tồn dư các thứ thuốc độc hại này khi chuẩn bị thành các món ăn.
Thưa quý vị, Việt Nam.
Đang tiến tới sản xuất hàng hóa theo tín hiệu thị trường.
Trong khi thị trường ngày càng đòi hỏi khắt khe hơn về chất lượng sản phẩm.
Cùng với đó phải có các giải pháp trong canh tác giảm thiểu tác động của biến đổi khí hậu.
Bởi vậy, việc sản xuất sử dụng phân bón hữu cơ được coi là một trong những giải pháp quan trọng đặt ra hiện nay cho ngành nông nghiệp.
Hiện nhu cầu sử dụng phân bón ở Việt Nam ước tính khoảng 11 triệu tấn các loại.
Tính đến tháng 12 năm 2018, số lượng sản phẩm phân bón hữu cơ sản xuất công nghiệp đã đăng ký là 713 sản phẩm.
Chiếm 5% so với tổng số sản phẩm phân bón đã đăng ký.
Còn lại 93,7% là các loại phân bón vô cơ, 13.423 sản phẩm và 1,3% là phân bón sinh học, 182 sản phẩm.
Như vậy, số lượng sản phẩm phân bón đang được sản xuất, nhập khẩu, sử dụng trong nước.
Thuộc loại phân vô cơ đã nhiều hơn phân hữu cơ tới hơn 19 lần.
Hiện nay trên toàn quốc.
Có 240 cơ sở đã được cấp phép sản xuất phân bón hữu cơ.
Tổng công suất của các cơ sở sản xuất phân bón hữu cơ là 2,9 triệu tấn một năm.
Chiếm 9,5% so với tổng công suất các cơ sở sản xuất phân bón trong nước, 39,5 triệu tấn một năm.
Và bằng gần 2 trên 10 so với công suất sản xuất phân bón vô cơ 36,7 triệu tấn một năm.
Do thiếu các biện pháp hỗ trợ, khuyến khích sản xuất và sử dụng phân bón hữu cơ tại Việt Nam.
Đã dẫn tới sự mất cân đối nghiêm trọng trong việc sử dụng phân bón hữu cơ và vô cơ.
Cho đến tháng 9 năm 2017, Chính phủ ban hành Nghị định số 108/2017 NDCP.
Về quản lý phân bón thay thế Nghị định số 202/2013 NDCP.
Lần đầu tiên các quy định về khuyến khích sản xuất, sử dụng phân bón hữu cơ đã được đưa vào một nghị định.
Những quy định tại Nghị định 108 NDCP đã bước đầu xác định sản xuất và sử dụng phân bón hữu cơ.
Là nội dung quan trọng để phát triển một nền nông nghiệp sạch và bền vững.
Mục tiêu chúng ta là phải mang an toàn lại cho người dân, chứ không phải nhỏ lẻ như là.
Một nhà, một mảnh ruộng, mảnh rau là hai vườn hoặc là hai chuồng này khác như đang diễn ra một số nơi hiện nay đó.
Chính người nông dân cũng có nguyện vọng cho gia đình và bản thân họ về nông sản thực phẩm sạch.
Nên tôi nói kể cả thành phố Trung Lưu, kể cả người dân, kể cả xuất khẩu.
Là một thị trường rất quan trọng để chúng ta tiến hành nông nghiệp hữu cơ.
Và kinh tế thị trường rất nhiều vấn đề, nhưng mà thị trường bao giờ cũng là quan trọng.
Tôi phân tích cái ý này để thấy rằng cái thị trường của nông nghiệp hữu cơ của chúng ta còn rất lớn, rất nhiều tiềm năng.
Trước đây, các phụ phẩm nông nghiệp như rơm rạ, thân lá ngô sau thu hoạch thường được bà con nông dân.
Tận dụng làm thức ăn cho gia súc, làm phân bón cho cây trồng hoặc làm chất đốt.
Trong những năm gần đây, do đời sống kinh tế khá hơn nên những chất thải nông nghiệp ít được sử dụng lại.
Mà nông dân vứt bừa bãi hoặc đốt bỏ ngay trên đồng ruộng, đường làng, ngõ xóm.
Góp phần vào mục tiêu giảm thiểu ô nhiễm môi trường sau thu hoạch.
Thời gian gần đây, một số doanh nghiệp đã tận dụng nguồn phế phụ này làm nguyên liệu sản xuất thức ăn chăn nuôi.
Giải nền làm đệm lót cho gia súc, gia cầm và công đoạn cuối là làm phân bón hữu cơ vi sinh.
Phế phẩm nông nghiệp ấy thì được phân làm hai loại.
Bởi vì đây là trang trại chăn nuôi cho nên là những cái gì mà có thể sử dụng làm thức ăn chăn nuôi được.
Thì chúng tôi đưa nó về để nghiền nó ra và xong ủ để làm thức ăn chăn nuôi.
Còn những cái không sử dụng được thì chúng tôi sẽ nghiền nó ra và ủ để làm cái chất đệm lót sinh học.
Như vậy là về phế phụ phẩm nông nghiệp thì được ứng dụng trong cái áp dụng khoa học công nghệ.
Để ứng dụng trong TNT 159 là được phân ra hai loại.
Một loại thì sử dụng để làm thức ăn chăn nuôi.
Và một loại sử dụng để làm đệm lót sinh học.
Sau một thời gian dày công nghiên cứu, nhóm các nhà khoa học của công ty cổ phần TNT 159 đã nhận định.
Các phụ phẩm nông nghiệp trên có độ cứng tương đối, không dễ bị phân hủy.
Có kích thước nhỏ và tương đối đồng đều, không dễ bị đóng cục.
Có tính năng hút nước tương đối và không dễ bị nhiễm nấm mốc, không độc, không gây kích thích.
Có một lượng chất dinh dưỡng nhất định.
Do vậy, họ đã tiến hành chọn vỏ keo, chấu, rơm rạ được nghiền nhỏ.
Sau đó trộn với một hệ vi sinh vật gọi là men vi sinh.
Chất tổng hợp này được rải một lớp dưới sàn các chuồng nuôi bò.
Có tác dụng để phân hủy phân, nước tiểu, giảm khí độc và mùi hôi chuồng.
Tạo môi trường trong sạch không ô nhiễm.
Chúng tôi nghĩ rằng là trong chăn nuôi ấy, thì bao giờ cũng có cái mùi hôi thối.
Thứ nhất là do cái mùi của cái nước giải, nước tiểu ấy thì nó sinh ra tạo ra cái nó có cái ammoniac.
Nên nó gây ra cái mùi khai.
Và trong phân ấy thì từ phân nó thải ra cái mùi của hydro sunfua.
Khí H2S ấy, nó gây ra cái mùi rất là hôi thối. Thế ở.
TNT 159 ấy, sở dĩ tại sao lại không có cái mùi đó là cái bí quyết là sử dụng cái chất đệm lót sinh học.
Đây là trang trại chăn nuôi bò thịt của công ty cổ phần TNT 159.
Tại xã Yên Mông, thành phố Hòa Bình.
Trang trại này có số lượng đàn đại gia súc khá lớn, khoảng 3 đến 4 ngàn con bò thịt.
Trung bình mỗi ngày, một con bò như thế này thải ra khoảng
kg phân và 40 lít nước tiểu.
Nếu 3 đến 4 nghìn con bò thịt này mà chăn nuôi theo phương pháp thông thường.
Thì lượng phân và nước tiểu này thải ra môi trường khá lớn.
Không chỉ gây ô nhiễm nguồn nước, không khí.
Mà còn tác động trực tiếp đến sức khỏe con người.
Chúng tôi đã tổ chức tốt các cái việc mà thu gom các cái phụ phẩm nông nghiệp.
Để sản xuất cho cái nguồn, tạo cái đầu vào cho nguồn thức ăn gia súc.
Thế và cũng từ cái rác.
Thải và các cái phụ phẩm nông nghiệp thì chúng tôi sản xuất các cái làm cái đệm lót sinh học.
Để đưa vào ứng dụng trong cái việc mà chăn nuôi đại gia súc.
Xử lý triệt để các vấn đề về môi trường.
Thông qua các ứng dụng công nghệ sinh học.
Thông qua các ứng dụng công nghệ khoa học kỹ thuật trong sản xuất.
Đã một thời trang trại này chăn nuôi theo phương pháp truyền thống.
Bài toán làm gì và làm như thế nào?
Vừa xử lý ô nhiễm môi trường mà còn tận dụng được nguồn phân bò thải ra hàng ngày.
Luôn thôi thúc ông Thắng, người treo lái con tàu TNT 159.
Cái khó ló cái khôn.
Ông cùng nhóm cộng sự đã kiếm tìm trên sách vở.
Đọc và nghiên cứu các đề tài khoa học.
Nghiên cứu các hợp chất hóa học.
Nhọc công vừa làm thực tế vừa nghiên cứu, vừa ứng dụng.
Các nhóm nhà khoa học của ông đã tìm ra hợp chất giải sàn chuồng của trang trại bò.
Không làm ảnh hưởng đến môi trường mà còn sử dụng làm phân hữu cơ rất hiệu quả.
Để bón cho cây trồng và cải tạo đất.
Vừa gần đây thì đã cũng có rất nhiều các doanh nghiệp, các cái tổ chức.
Đã sản xuất các tấm đệm.
Các cái đệm nót để phục vụ cho việc chăn nuôi gia cầm.
Thế còn chăn nuôi đại gia súc thì gần như là.
Chưa có đơn vị.
Chưa có đơn vị nào.
Tiến hành làm cái việc này.
Bởi vì cái nguyên liệu đầu vào.
Và các cách thu gom nguyên liệu.
Cái phương thức tổ chức để sản xuất.
Cũng chưa có đơn vị.
Là thực hiện cái việc này bởi vì là cái.
Yêu cầu của nguyên liệu đầu vào nó rất lớn.
Nó đòi hỏi phải có một cái phương thức sản xuất mới.
Mang tính công nghiệp.
Mang tính hiện đại.
Bởi vì nếu chúng ta không giải quyết tốt cái bài toán.
Không làm tốt cái không không có cái phương thức đúng.
Không làm tốt cái bài toán.
Thu gom nó phù hợp.
Thì cái giá thành sản phẩm nó rất cao.
Khi mà giá thành sản phẩm rất cao và đưa vào để.
Tổ chức thực hiện đưa vào trong cái quá trình sản xuất thì nó sẽ.
Không có hiệu quả.
Và đây cũng là cái đột phá.
Cái cách khác biệt của công ty TNT 159.
Đó là ứng dụng các cái.
Tiến bộ khoa học công nghệ.
Và đồng thời với đó.
Ứng dụng các cái công nghệ.
Gom hiện đại.
Chúng tôi đã thành công và chúng tôi đã.
Có những bước đi rất khác biệt đối với các cái.
Tổ chức và các doanh nghiệp trước đây họ đã làm.
Qua hơn một năm nghiên cứu đề tài trên nền tảng ứng dụng ngay tại trại bò của công ty cho thấy.
Với chi phí bỏ ra thấp.
Đệm lót sinh học vừa giảm chi phí xây dựng chuồng trại.
Dịch bệnh cũng ít hơn.
Lợi ích thiết thực nhất khi ứng dụng đệm lót sinh học trong chăn nuôi đại gia súc.
Là làm giảm thiểu ô nhiễm môi trường do tiêu phân.
Từ đó khí độc trong chuồng nuôi.
Hầu như không còn.
Tạo môi trường sống tốt.
Không ô nhiễm.
Ngoài ra, khi chuồng trại sử dụng đệm lót sinh học.
Thì không cần tắm cho bò hàng ngày.
Mà bò vẫn sạch sẽ.
Giảm chi phí điện nước và nhân công.
Mặt khác, trong thành phần của các chế phẩm men vi sinh.
Có chứa nhiều vi sinh vật hữu ích.
Trộn với thức ăn.
Giúp nâng cao khả năng sinh trưởng.
Hạn chế bệnh dịch.
Do trong cái đệm lót sinh học.
Chúng tôi đã xử lý được cái chất.
Có cái vi sinh vào.
Cho nên nó.
Nó hạn chế cái vi sinh vật yếm khí hoạt động cho nên nó không tạo ra được cái.
Khí hydro sulfur.
Cho nó không có cái mùi thối.
Đó là cái lợi.
Đó là cái lợi ích mà để.
Cái lý do mà để cho nó.
Nó không phát sinh ra cái mùi hôi thối rồi.
Trong chuồng trại.
Thế và một cái lợi ích nữa.
Trong cái sử dụng cái đệm lót sinh học ấy là.
Là người công nhân không phải mất cái.
Thời gian mà dọn dẹp chuồng.
Bởi vì cái đệm lót sinh học của chúng tôi sử dụng.
Trong khoảng một tháng.
Thì mới phải.
Phải thu dọn ra.
Đấy, như vậy nó rất tiết kiệm và có cái ý nghĩa rất lớn trong cái việc mà.
Sử dụng đệm lót sinh học trong chăn nuôi.
Đây là nông trại du lịch ở Hòa Bình.
Những gốc hoa hồng.
Xoài và bưởi.
Đã vào thời kỳ bén rễ.
Đây chính là thời điểm quan trọng.
Các cây trồng trên cần được bón phân.
Để có một loại phân bón thích hợp với các cây trồng nói trên.
Lại cải tạo được đất.
Đơn vị này đã dùng phân bón hữu cơ vi sinh.
Công ty mình thì.
Đang phát triển.
Nhiều loại để phù hợp với.
Từng loại cây trồng.
Ví dụ như là.
Trồng cây cảnh.
Sản xuất ra phân để phục vụ cho trồng cây ăn quả.
Rồi cây lúa nước.
Sẽ sản xuất ra rất nhiều loại.
Để phù hợp với từng.
Điều kiện từng loại cây trồng khác nhau.
Như vậy, trong quá trình chăn nuôi sử dụng đệm lót sinh học.
Trang trại chăn nuôi đại gia súc của công ty TNT 159.
Không chỉ giải quyết yếu tố môi trường.
Mà từ đệm lót này đã sản xuất ra phân hữu cơ.
Vừa tốt cho quá trình sinh trưởng và phát triển của cây trồng.
Mà còn góp phần cải tạo đất.
Theo tính toán của công ty T&T 159.
Sau một thời gian sử dụng.
Đệm lót còn có thể tái sử dụng làm phân hữu cơ, phục vụ sản xuất nông nghiệp sạch.
Còn đây là một buổi hội thảo khoa học nông nghiệp hữu cơ.
Với giải pháp thúc đẩy và phát triển chuỗi giá trị nông nghiệp hữu cơ.
Giới thiệu công nghệ vi sinh Sangwon DX.
Do công ty cổ phần hợp tác quốc tế đầu tư phát triển.
IIDCC tổ chức.
Theo đại diện lãnh đạo công ty cho biết.
Các sản phẩm từ Sungwon DX.
Được sản xuất bằng phương pháp Natural Biotechnology.
Vượt xa ngành công nghiệp sinh học truyền thống.
Và có tiềm năng trở thành một cuộc cách mạng trong ngành công nghệ sinh học.
Tôi quyết tâm là mang họ.
Hợp tác với họ.
Để đưa cái công nghệ đó về Việt Nam.
Làm sao mà để cho xử lý được môi trường.
Xử lý được.
Các cái chất thải.
Của chăn nuôi.
Rồi kể cả những các cái.
Trong trồng trọt.
Làm sao mà cho nó.
Không bị ô nhiễm.
Dùng các cái phân này phun lên rồi nó sẽ thay thế được những cái phân hóa học.
Tạo được ra cái sản phẩm hữu cơ.
Đối với những sản phẩm vi sinh thông thường.
Thì những sản phẩm này được làm nhân tạo.
Tổng hợp của nhiều loại nhân tạo.
Do đó, khả năng thích ứng của nó rất là thấp.
Và nó không thích ứng được với nhiều môi trường.
Trong khi đó, sản phẩm của công ty chúng tôi.
Được lấy từ trứng tự nhiên.
Để bảo tồn thiên nhiên.
Do đó mà khả năng thích ứng của nó rất cao.
Và có thể có khả năng thích ứng cao đối với mọi môi trường sống.
Dù được sản xuất trong nước hay nhập khẩu nguyên liệu.
Dây chuyển công nghệ từ nước ngoài để sản xuất phân bón hữu cơ.
Phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Bảo đảm sức khỏe cho người tiêu dùng.
Đang là hướng đi mà ngành nông nghiệp Việt Nam bắt buộc phải lựa chọn.
Theo Cục Bảo vệ Thực vật.
Hiện cục đã tiến hành giả soát.
Và xây dựng kế hoạch xây dựng các tiêu chuẩn.
Trong đó đặc biệt quan tâm.
Ưu tiên đến nhóm chỉ tiêu của phân bón hữu cơ.
Chế phẩm sinh học.
Chế phẩm vi sinh.
Với mục tiêu phát triển sản xuất và sử dụng phân bón hữu cơ.
Cả về lượng và chất.
Đảm bảo hiệu quả, bền vững.
Góp phần xây dựng nền nông nghiệp theo hướng nâng cao giá trị nông sản.
và bảo vệ môi trường.
Ngành nông nghiệp phấn đấu tăng tỷ trọng sử dụng phân bón hữu cơ.
Ít nhất là trên 3 triệu tấn một năm.
Thưa quý vị và các bạn, để tạo ra hành lang pháp lý các nội dung nhằm khuyến khích hơn nữa phát triển sản xuất và sử dụng phân bón hữu cơ.
Trước mắt thì ngành nông nghiệp cần xây dựng và đưa ra các chính sách để khuyến khích ưu tiên sản xuất.
Và sử dụng.
Các loại phân bón hữu cơ sử dụng nguyên liệu sẵn có trong nước.
Từ phế phụ phẩm nông nghiệp, chăn nuôi.
Rác thải, bùn khoáng, v v.
Tạo điều kiện thuận lợi về điều kiện đầu tư kinh doanh.
Cho các doanh nghiệp sản xuất.
Và kinh doanh các loại sản phẩm hữu cơ.
Quý vị thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.